Thưa quý vị, báo chí cách mạng Việt Nam đã đi qua chặng đường 95 năm lịch sử.
Trên chặng đường trưởng thành và lớn mạnh ấy, có sự đóng góp không nhỏ của đội ngũ phóng viên thường trú.
Thuộc các cơ quan thông tấn, báo chí lớn trên cả nước đang tận hiến quên mình trên mặt trận văn hóa tư tưởng của Đảng.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện về họ.
Võ Duy Nghĩa là gương mặt nhà báo, phóng viên thường trú quen thuộc của Đài Truyền hình Việt Nam tại Liên bang Nga.
Mà chắc chắn nhiều khán giả đều nhớ.
Chúng tôi có cuộc gặp gỡ với nhà báo Duy Nghĩa ngay giữa thủ đô Hà Nội một ngày tháng 6.
Để nghe anh kể về câu chuyện nghề báo mà theo anh vẫn nói.
Quãng đời làm phóng viên thường trú là quãng thời gian hạnh phúc và cho anh nhiều trải nghiệm quý báu nhất.
Nhiệm vụ của chúng tôi là đem hình ảnh đất nước con người.
Việt Nam tuyên truyền sang bạn và đem hình ảnh và mọi cái hoạt động của nước bạn.
Để tuyên truyền lại cho người dân Việt Nam.
Cảm thấy rất hạnh phúc vì mình được đóng góp, đúng như anh nói là một cái phần công sức của mình.
Rất nhỏ của mình vào cái chặng đường phát triển 95 năm của báo chí cách mạng Việt Nam.
Cái đấy thì đúng là bây giờ có bảo có làm lại từ đầu mà không có dịp may thì cũng không thể làm lại được.
Với người làm báo, đặc biệt là phóng viên thường trú tại nước ngoài.
Thì bên cạnh việc làm sao để hoàn thành tốt nhiệm vụ tin bài.
Còn đòi hỏi người phóng viên phải nhận thức sâu sắc về vai trò đặc biệt của mình.
Về tính đại diện cho hình ảnh báo chí của một quốc gia.
Điều kiện tuyển chọn phóng viên thường trú ngoài những yếu tố chuyên môn ra.
Thì một cái yếu tố rất quan trọng mà được đưa lên đầu tiên đó là cái sự tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Thì đấy là một cái điều rất quan trọng.
Tại vì sao?
Chúng ta như chúng tôi chẳng hạn thì luôn luôn tâm niệm cái điều đấy.
Và mang một cảm giác mình là một người mang hình ảnh của báo chí Việt Nam.
Xa với cả bạn bè quốc tế.
Vâng, phía sau màn ảnh nhỏ là rất nhiều khó khăn thử thách.
Là những trăn trở và trách nhiệm của các phóng viên.
Để mạch nối thông tin luôn đến được với khán giả nhanh và chân thực nhất.
Hãy cùng chúng tôi tiếp tục câu chuyện với những phóng viên thường trú.
Tại các tỉnh, thành phố ở nước ta.
Trong những ngày nóng bỏng nhất của cuộc chiến chống dịch COVID-19 đầu năm 2021.
Nhất là thời điểm giãn cách xã hội đầy nỗi lo âu.
Thì những thông tin truyền về từ tuyến đầu chống dịch.
Luôn là những liều vaccine tinh thần hữu hiệu nhất.
Các phóng viên, nhà báo được xem là những chiến sĩ tuyến đầu.
Trên mặt trận tư tưởng phòng chống dịch bệnh.
Bản thân tôi là một biên tập viên.
Cũng như các anh em trong ekip của truyền hình Công an Nhân dân.
Ban đầu thì thực sự cũng rất là lo lắng.
Là những người trực tiếp đi vào vùng tâm dịch.
Thì tôi cảm thấy rằng là điều đó.
Rất là nguy hiểm nhưng mà rất là tự hào bởi vì mình đã được vinh dự trao cái nhiệm vụ.
Đi kịp thời cập nhật thông tin để đưa tin tuyên truyền thông tin chính xác nhất.
Để gửi đến cộng đồng.
Báo chí đã thực hiện rất xuất sắc cái chức năng.
Động viên toàn Đảng, toàn quân, toàn dân tham gia cái cuộc chống dịch này.
Đúng cái tinh thần là chống dịch như chống giặc.
Hạnh phúc của những phóng viên thường trú là sau những vất vả.
Tin bài phản ánh, ngòi bút của họ đã góp phần đấu tranh cho công bằng, cho lẽ phải.
Dấu chân của đội ngũ phóng viên thường trú đã in dấu trên khắp mọi miền đất nước.
Từ mũi Cà Mau cực Nam Tổ quốc đến vùng đất miền Trung Tây Nguyên.
Rồi tới tận miền Tây Bắc xa xôi.
Vì là phóng viên thường trú cho nên là có điều kiện đi đến những cái nơi mà gần như là xa nhất.
Hay là những nơi khó khăn nhất.
Trong suy nghĩ chúng tôi là cánh tay nối dài của Đảng.
Chúng tôi truyền tải những thông tin, những chính sách của Đảng, Nhà nước đến với người dân.
Đặc biệt là vùng dân tộc thiểu số.
Những cái nơi mà đường xá đi lại giao thông nó khó khăn, thông tin khó khăn.
Dấn thân vào nghề báo thì đằng sau những sự vất vả, những sự khó khăn.
Với tôi và những người đồng nghiệp phóng viên thường trú.
Luôn luôn hạnh phúc khi được làm người đưa tin.
Cho dù điều kiện tác nghiệp còn nhiều thiếu thốn và nhiều khó khăn.
Nhưng đội ngũ phóng viên thường trú vẫn luôn kiên định mục tiêu lý tưởng của Đảng.
Thực hiện tốt chức năng là những chiến sĩ trên mặt trận tư tưởng văn hóa.